Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 cùng với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Công an thành phố Sóc Trăng đã triển khai nhiều biện pháp để phòng chống dịch COVID-19 một cách hiệu quả.
Đồng thời giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Giờ ngày 4 tháng 9, tại chốt kiểm soát ngã ba Lương Đình Của, quốc lộ 60, thành phố Sóc Trăng.
Với tinh thần cảnh giác và mưu trí, cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát giao thông công an thành phố Sóc Trăng.
Đang thực hiện nhiệm vụ tại chốt đã phát hiện ra hai đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Trong quá trình làm nhiệm vụ thì tôi phát hiện có hai người có biểu hiện nghi vấn.
Thấy hai người này tiến hành giao thùng mì và đưa cho nhau số tiền rất lớn.
Nên tôi tiến hành ra kiểm tra.
Trong quá trình kiểm tra thì tôi phát hiện trong thùng mì có một số bao thuốc đã sử dụng rồi.

Khi kiểm tra khoảng được hơn 10 bao thì là còn 5 bao cuối cùng thì tôi kiểm tra thì trong bao thuốc ấy thì là có một gói màu đen.
Tôi tiến hành bóc gói màu đen ra thì là có hai bọc gói nhỏ màu trắng nghi là ma túy đá.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ và khống chế hai đối tượng.
Trần Trung Hải, sinh năm 1997, trú tại huyện Mỹ Ngân, tỉnh Sóc Trăng.
và trịnh hoàng sơn sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
1992, trú tại huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Nhằm qua mắt lực lượng chức năng, các đối tượng đã giấu trong thùng mì tôm 10 gói ni lông.
bên trong chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy cùng các tăng vật liên quan.
Bước đầu các đối tượng khai nhận hành vi buôn bán ma túy.
Bên cạnh việc tham gia tuyến đầu phòng chống dịch covid mười chín.
Thời gian qua, các đơn vị chức năng công an thành phố Sóc Trăng đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Phát hiện và đấu tranh có hiệu quả với các hành vi vi phạm pháp luật.
Đặc biệt là các trường hợp tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Bởi thời gian gần đây, thực trạng người nghiện và sử dụng các chất ma túy trên địa bàn diễn biến khá phức tạp.
Tình hình phức tạp của dịch Covid-19, tiến hành lập các chốt.
Các đối tượng ma túy hoạt động rất manh động và liều lĩnh.
Giao tại chốt kiểm dịch bằng nhiều hình thức rất tinh vi, lực lượng rất khó phát hiện.
Công an thành phố Sóc Trăng xác định vừa phòng chống dịch.
Vừa đảm bảo an ninh trật tự là nhiệm vụ.
Rất quan trọng.
Lực lượng công an từ thành phố đến cơ sở đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ tham gia trực đầy đủ.
Phối hợp với các ban ngành đoàn thể, tổ tự quản, thường xuyên tuần tra kiểm soát.
Nắm bắt tình hình, từ đó phát hiện và xử lý kịp thời các tình huống.
Giai đoạn đầu nó cũng gặp rất nhiều khó khăn, nhưng mà với sự chỉ đạo của ban chỉ đạo.
Cũng như giám đốc công an tỉnh đã chỉ đạo sát sao.
Cho nên quá trình thực hiện thì người dân cũng được người dân từ từ đồng tình ủng hộ.
Tuy nhiên qua cái thực hiện trong thời gian thì rõ ràng trên địa bàn thành phố đã kiềm chế được.
Thời gian đã kiềm chế được cái tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Trong thời gian tới, tình hình dịch bệnh còn diễn biến phức tạp.
Vì vậy, ngoài sự chủ động quyết liệt của các cấp các ngành và công an.
Mỗi người dân cần nâng cao ý thức trách nhiệm với cộng đồng.
Tự phòng bệnh cho bản thân và gia đình.
Tích cực phát hiện, đấu tranh, tố giác tội phạm, hành vi vi phạm pháp luật nói chung.
Cùng chung tay đẩy lùi dịch COVID-19. Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Đắk Lắk và Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Đắk.
Vừa tiến hành triệu tập làm việc một trường hợp vì hành vi đăng tải, chia sẻ thông tin bịa đặt về chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ trên mạng xã hội Facebook. Trước đó, người này đã dùng Facebook đăng tải lên trang cá nhân thông tin bịa đặt về chỉ thị 16. Sau khi thông tin trên được đăng tải, đã có nhiều người vào bình luận với những ý kiến hoài nghi. Vào cuộc xác minh, lực lượng chức
Năng xác định đây là thông tin sai sự thật gây hoang mang dư luận.
Quá trình làm việc, sau khi được giải thích, người này đã nhận ra hành vi sai phạm của mình.
Đồng thời tự gỡ bỏ bài đăng và cam kết không tái phạm.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành hoàn tất hồ sơ để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Bảy đối tượng đang sử dụng ma túy tổng hợp đã bị công an huyện Tam Nông.
Tỉnh Phú Thọ phát hiện bắt giữ tại nhà nghỉ Nữ Hoàng.
Thuộc khu 7 thị trấn Hưng Hóa, huyện Tam Nông.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ 1/2 viên nén màu xanh,
Túi ni lông có dính chất bột màu trắng, tiến hành dùng que thử test nhanh.
Xác định 15 trên 17 đối tượng dương tính với ma túy. Khai thác nhanh, các đối tượng khai nhận.
Số vật chứng trên là ketamin và thuốc lắc.
Do Nguyễn Ngọc Sang mua về và tổ chức cho cả nhóm cùng sử dụng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Nông đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn với hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, Công an huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng.
Vừa bắt quả tang đối tượng Dương Đức Quyết, sinh năm 1980.
Trú tại tổ dân phố 3, thị trấn Thông Nông.
Vào lúc 13 h 45 phút ngày bảy tháng 9, tổ công tác công an huyện Hà Quảng.
Đang làm nhiệm vụ tại khu vực tổ dân phố 3, thị trấn Thông Nông.
Phát hiện đối tượng Dương Đức Quyết đi xe mô tô có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra phát hiện Quyết đang nắm một gói nhỏ bằng túi ni lông.
Bột màu trắng nghi là heroin có trọng lượng 17,6 gram.
Qua khám xét, Quyết khai nhận là heroin vừa mua ở khu vực km 5 phường Đề Thám.
thành phố Cao Bằng với giá 16 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hà Quảng đang hoàn tất hồ sơ.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo nhận định của cơ quan công an thì tội phạm ma túy sẽ không dừng hoạt động.
Ngay trong thời điểm mà các địa phương đang thực hiện.
Giãn cách xã hội, chúng sẽ tìm mọi thủ đoạn để tiếp tục mua bán, giao dịch ma túy.
Tại địa bàn quận Ba Đình, thành phố Hà Nội, từ công tác chủ động nắm tình hình.
Nắm đối tượng, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phát hiện ngăn chặn.
Các đối tượng đã sử dụng giấy đi đường, giấy đi chợ để giao dịch mua bán ma túy.
Với tờ phiếu đi chợ này, đối tượng Lê Thị Thu Hương sinh năm 1977.
Trú tại phường Phúc Xá, quận Ba Đình, Hà Nội đã sử dụng để ra đường.
Đi giao dịch ma túy trong lúc Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, các trinh sát thuộc đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy, công an quận Ba Đình đã bắt quả tang đối tượng Hương.
Mang ma túy đi giao tại khu vực nhà máy nước Yên Phụ.
Bốn gói heroin được Hương chia nhỏ giấu trong áo ngực.
Cùng thời gian này, đối tượng Hoàng Thị Hồng Hương, sinh năm 1900.
Trú tại phường Ngọc Thụy, quận Long Biên, cũng đã bị đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an quận Ba Đình bắt quả tang khi đang giao dịch ma túy tổng hợp.
Cho một người phụ nữ chưa rõ lai lịch với mục đích để tổ chức sinh nhật.
tình hình dịch bệnh đang có diễn biến phức tạp

Sinh nhật chị Đan trong thời gian giãn cách đấy thì tôi lấy lý do là tôi đi ra.

áp dụng các biện pháp nghiệp vụ không để tội phạm lợi dụng hoạt động
Thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về việc giãn cách xã hội.
Để đảm bảo việc phòng chống dịch.
Nhưng mà qua đó thì cái việc các đối tượng hoạt động phạm tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trên địa bàn vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp.
Nhiều đối tượng lợi dụng tình hình dịch bệnh, lợi dụng cái việc cấp giấy đi đường.
Giấy đi phiếu đi chợ của chính quyền địa phương để hoạt động mua bán trái phép chất ma túy.
Qua công tác nắm tình hình địa bàn và công tác điều tra cơ bản.
Nhận thấy là tại địa bàn huyện Phúc Xá có một số đối tượng cầm theo phiếu đi chợ.
Và khai nhận là lợi dụng cái phiếu đi chợ đấy.
Để mua bán ma túy trên địa bàn quận và các địa bàn các quận lân cận.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an Hà Nội.
Cũng đã phát hiện các đối tượng tội phạm lợi dụng xe vận tải luồng xanh.
Để vận chuyển ma túy, trà trộn vào các mặt hàng nông sản.
Để đưa đi tiêu thụ từ các tỉnh Tây Bắc về Hà Nội.
Việc đấu tranh hiệu quả với tội phạm ma túy đã thể hiện sự quyết tâm.
Của lực lượng công an thủ đô trong việc thực hiện nhiệm vụ kép.
Tích cực trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Và đảm bảo giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa bàn.
Phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Bến Tre phối hợp với thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông.
Vừa tiến hành xử phạt hành chính 2.500.000 đồng.
Đối với một cá nhân có hành vi xúc phạm lãnh đạo tỉnh, chống nhà nước.
Theo quy định tại điểm 1 khoảng 3 điều 5 Nghị định 167/2013 NDCP.
Đó là Võ Quốc Thương sinh năm 1993, trú tại xã Tân Bình, huyện Mỏ Cày Bắc, tỉnh Bến Tre.
Trước đó, Thương đã dùng tài khoản Facebook cá nhân tham gia bình luận với nội dung xuyên tạc.
Vấn đề trợ cấp cho người dân trong thời gian giãn cách xã hội, xúc phạm lãnh đạo tỉnh.
Và chống nhà nước trên fanpage Bến Tre 24 h.
Qua làm việc, Thương cho rằng do bản thân thiếu hiểu biết và bốc đồng trong suy nghĩ.
Nên đã có hành vi vi phạm, đồng thời cam kết không tái phạm.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Đắk Lắc và Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Đắk Lắc.
Vừa tiến hành triệu tập làm việc một trường hợp vì có hành vi đăng tải và chia sẻ thông tin bịa đặt.
Về chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ trên mạng xã hội Facebook.
Trước đó, người này đã dùng Facebook đăng tải trên trang cá nhân thông tin bịa đặt về chỉ thị 16.
Sau khi thông tin trên được đăng tải, đã có nhiều người vào bình luận với những ý kiến hoài nghi.
Vào cuộc xác minh, lực lượng chức năng xác định đây là thông tin sai sự thật gây hoang mang.
Trong dư luận. Quá trình làm việc, sau khi được giải thích, người này đã nhận ra hành vi sai phạm của mình.
Đồng thời tự gỡ bỏ bài đăng và cam kết không tái phạm. Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành hoàn tất hồ sơ.
Để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an huyện Tân Uyên, Phòng Cảnh sát hình sự.
Phòng kỹ thuật nghiệp vụ và công an huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu đã bắt quả tang hai đối tượng là.
Phạm Thanh Tú sinh năm 1978 và Nguyễn Thanh Hữu sinh năm 1970 về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ khi bắt quả tăng hai đối tượng gồm 2 kg ma túy tổng hợp dạng đá, trên 1 kg thuốc phiện.
Và một số đồ vật tài liệu có liên quan, tạm giữ một xe tải 2,5 tấn do đối tượng thuê để làm phương tiện di chuyển.
Cùng ngày mở rộng điều tra, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với công an huyện Tân Uyên.
Tiến hành khám xét nơi ở của Phạm Thành Tú.
Tại thị trấn Tân Uyên, thu giữ hai gói ma túy tổng hợp khoảng gần 10 gram, một gói nhỏ nghi thuốc phiện và một số dụng cụ sử dụng ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định tạm giữ hình sự hai đối tượng trên, đồng thời cùng các đơn vị liên quan tiếp tục điều tra mở rộng.
Bảy triệu 500 ngàn đồng là số tiền xử phạt vi phạm hành chính.
Vì hành vi tụ tập đánh bài với hình thức tiến lên, sau đó người thua phải trả tiền nước uống.
Và trong khi thì địa bàn đang phải thực hiện phong tỏa để phòng chống dịch COVID-19.
Trước đó vào khuya ngày 5 tháng 9, Công an phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai phối hợp với tổ liên ngành 814 phường Trảng Dài.
Tuần tra phát hiện tại một khu trọ ở khu phố 4B đang có 5 người thuê trọ tụ tập đánh bài.
Làm việc với lực lượng chức năng, năm người này khai nhận ở các phòng trọ khác nhau trong cùng khu trọ và hẹn nhau đánh bài tiến lên.
Người thua phải trả tiền nước uống.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, đề xuất Ubnd tp Biên Hòa xử phạt.
Năm triệu đồng một người đối với bốn người, riêng Nguyễn Văn Bình chưa đủ 18 tuổi đã bị lập biên bản xử phạt 7 triệu 500 ngàn đồng.
Tổng số tiền xử phạt là 67 triệu 500 ngàn đồng.
Bất chấp tình hình dịch bệnh và thực hiện giãn cách xã hội, nhiều đối tượng vẫn bất chấp quy định tụ tập đông người để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Như tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, tổ chức đánh bạc, đánh bạc gây nhức nhối trong quần chúng nhân dân.
Trước tình hình đó, lực lượng công an huyện Bố Trạch tỉnh.
Quảng Bình đã tăng cường đấu tranh triệt phá, vừa đảm bảo nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh trên địa bàn, vừa đảm bảo an ninh trật tự.
Cuối tháng 8 năm 2021, Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã phát hiện bắt quả tang tại nhà ông Phan Văn Xứng ở xã Đại Trạch, huyện Bố Trạch.
Có 5 đối tượng đang có hành vi đánh bạc bằng tú lơ khơ.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 14,3 triệu đồng, hai bộ bài tú lơ khơ, ba xe mô tô, ba điện thoại di động và nhiều tăng vật khác có liên quan.

Thu giữ số tiền gần 60 triệu đồng là tang vật các vụ án. Trong ngày vụ đánh bạc vừa rồi thì các đối tượng đánh tại quán cà phê phía nhà ở phía trong góc.
Và xe thì được để núp ở sau các cái bụi cây, thì nếu mà không có trinh sát thì rất khó để mà xác định và tiếp cận, bởi vì cái lối vào là chỉ một lối độc đạo và là cái đường vào là từ cổng cho đến cái chỗ vị trí nơi các đối tượng đánh bạc thì nó xa, nên là chúng tôi cũng sử dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ. Bất chấp thời điểm dịch bệnh bùng phát phức tạp, các đối tượng đã tổ chức tụ tập nhiều tụ điểm để sát phạt nhau.
Vừa vi phạm các quy định phòng chống dịch bệnh, vừa vi phạm pháp luật và gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Các đối tượng tham gia đánh bạc ngoài những người không có công ăn việc làm thường xuyên, còn có một số cán bộ công chức trên địa bàn.
Các chốt, lực lượng chức năng cũng tăng cường công tác tuyên truyền trong việc sử dụng mẫu giấy đi đường mới.
các đối tượng tham gia đánh bạc rất nhiều thành phần và lợi dụng thời gian nhàn rội trong giãn cách xã hội để tổ chức đánh bạc
các đối tượng tham gia đánh bạc rất nhiều thành phần và lợi dụng thời gian nhàn rội trong việc sử dụng mẫu giấy đi đường mới